Ngay trong chiều tối qua, sau khi đến Ấn Độ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi gặp mặt các cán bộ đại sứ quán và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Ấn Độ.
Chủ tịch Quốc hội đã thông báo về tình hình phát triển kinh tế xã hội của đất nước, kết quả của kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Chủ tịch Hội đánh giá cao những đóng góp của Đại sứ quán tại New Delhi vào việc thúc đẩy quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam với Ấn Độ.
Đồng thời nhấn mạnh trách nhiệm quan trọng, đại sứ quán phải là ngôi nhà chung, là nơi hỗ trợ về mặt pháp lý cho bà con.
Chủ tịch Hội mong muốn mỗi người Việt Nam tại Ấn Độ đều phải là một đại sứ thiện chí của đất nước để cho bạn bè Ấn Độ hiểu về con người Việt Nam.
Tiếp tục là cầu nối quan trọng, góp phần tăng cường và củng cố quan hệ hợp tác hữu nghị và đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị cộng đồng người Việt ở Ấn Độ cần cố gắng hơn nữa trong việc dạy tiếng Việt.
Nhất là cho các cháu thuộc thế hệ thứ hai, thứ ba sinh tại Ấn Độ, giúp đỡ nhau vượt qua khó khăn để ổn định cuộc sống.
Hòa nhập xã hội sở tại, mong bà con đoàn kết, gìn giữ bản sắc dân tộc, hướng về đất nước.
Đóng góp vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, tuân thủ pháp luật của nước sở tại.
Nhân dịp năm mới 2017 sắp đến, Chủ tịch Quốc hội chúc toàn thể cán bộ, nhân viên đại sứ quán, đại diện bà con và lưu học sinh.
Sức khỏe, thành công, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước, Quốc hội và nhân dân tin tưởng giao phó.
Theo chương trình, sáng nay ngày 9 tháng 12, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sẽ đến đặt vòng hoa viếng.
Tại đài tưởng niệm Mahatma Gandhi Rajghat, thăm tòa nhà Quốc hội Ấn Độ, dự thính phiên họp của Hạ viện.
Thượng viện Ấn Độ và thăm Bảo tàng Quốc hội.
Còn vào chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sẽ có cuộc hội đàm với Chủ tịch Hạ viện Cộng hòa Ấn Độ.
Sumitra Mahajan, gặp Chủ tịch Thượng viện Mohammad Hamid Ansarin và Thủ tướng Narendra Modi.